Cho vay tiền mà không cần phải thế chấp, tín chấp với một mức độ nhất định là người ta đủ đảm bảo. Mà vừa qua trên thực tế là đã vận dụng cái này rồi và đã chống được một phần cái tín dụng đen. Tại phiên thảo luận, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin thêm về một số lợi ích và hiệu quả về quản lý nhà nước của luật căn cước, đảm bảo không phát sinh chi phí, tạo điều kiện thuận lợi, tiết kiệm chi phí trong thực hiện các thủ tục hành chính, các giao dịch của công dân và các cơ quan quản lý. Chiều nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã trình bày tờ trình về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam. Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, sau một thời gian thi hành, luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại